Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, số lượng công dân từ nước ngoài về nước ngày một tăng.
Nhất là qua các cửa khẩu với nước bạn Lào, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã chỉ đạo các đơn vị làm tốt công tác.
Tiến hành tiếp nhận và cách ly các công dân an toàn đúng quy định. Sau khi tiếp nhận, các công dân.
Được phân loại, cách ly, theo dõi chặt chẽ và bố trí sắp xếp nơi ăn ở, cung cấp đầy đủ các loại.
Nhu yếu phẩm thiết yếu phục vụ sinh hoạt hàng ngày. Hiện nay hầu hết bà con đều có sức khỏe ổn định.
Và an tâm tư tưởng.